Đáng chú ý, đối tượng sử dụng các mạng xã hội như là Facebook, Zalo để liên lạc tụ tập, thách đấu, lôi kéo nhiều người tham gia, gây mất an ninh trật tự.
Trong khi đó, một số vụ xảy ra công an cơ sở chưa phản ứng kịp thời trước diễn biến nhanh của tình hình tội phạm, biện pháp trấn áp xử lý chưa đủ mạnh, chưa đủ sức răn đe đối tượng.
Để giải quyết có hiệu quả tình hình phức tạp trên, vào ngày 9 tháng 8, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có công điện gửi các tổng cục, đơn vị trực thuộc Bộ, Giám đốc Công an tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Theo đó, Bộ trưởng Trần Đại Quang yêu cầu công an các đơn vị địa phương tập trung tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương, chỉ đạo các ban ngành đoàn thể có các giải pháp cụ thể tham gia thực hiện tốt công tác phòng ngừa xã hội, quản lý, giáo dục, cảm hóa, giúp đỡ đối tượng có nguy cơ phạm tội tại gia đình và cộng đồng dân cư, đẩy mạnh phong trào toàn dân phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh Tổ quốc, phát huy tính chủ động, tích cực tham gia phòng chống tội phạm của công an xã, bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan.
Tăng cường công tác nghiệp vụ cơ bản, rà soát, quản lý chặt chẽ các loại đối tượng trọng điểm về hình sự, kinh tế, ma túy tại địa bàn cơ sở, nhất là đối tượng thanh thiếu niên hư, càn quấy, đối tượng nghiện ma túy, tù tha, vân vân.
Đẩy mạnh công tác lập hồ sơ đưa đối tượng đi cơ sở giáo dục, trường giáo dưỡng, cơ sở cai nghiện bắt buộc theo quy định.
Các đơn vị địa phương cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả giai đoạn 2 cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ các sự kiện lớn của đất nước theo kế hoạch số 203 KH C41 C42 ngày 10 tháng 6 năm 2015 của Tổng cục Cảnh sát đến hết ngày 15.
Tập trung tấn công trấn áp các loại tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ gây án, tăng cường công tác nắm tình hình, kể cả qua Internet, các trang mạng xã hội để kịp thời ngăn chặn tội phạm.
Đối với những vụ việc xảy ra, phải chuẩn bị sẵn sàng các phương án, kế hoạch và lực lượng đủ mạnh để giải quyết nhanh chóng kịp thời theo phương châm 4 tại chỗ: chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
Không để tội phạm lộng hành, không để đối tượng tụ tập đông người, sử dụng vũ khí, hung khí, đâm chém, thanh toán, trả thù lẫn nhau, gây bức xúc trong nhân dân.
không để tội phạm lộng hành không để đối tượng tập đông người sử dụng vũ khí thanh toán trả thù lẫn nhau
Giữa cái nắng như thiêu đốt của miền Trung, nhiệt độ mặt đường có lúc lên đến 47 độ C. Thế nhưng các anh vẫn bám sát địa bàn, tăng cường tuần tra kiểm soát, đảm bảo an toàn trật tự giao thông.
Và kết quả đáng mừng, trong 6 tháng đầu năm, tình trạng tai nạn giao thông trên toàn tỉnh, đặc biệt tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A đã giảm cả 3 tiêu chí.

Km đường biên giới trên bộ với Lào, trong đó có 4 cửa khẩu đi sang Lào và là đầu mối phục vụ hoạt động xuất nhập khẩu phía Tây Bắc.
Nối liền các tỉnh từ Bắc Bộ đến các tỉnh Trung Bộ của Việt Nam, cho nên lưu lượng phương tiện hoạt động trên tuyến rất nhiều.
Trong đó có không ít phương tiện có hoạt động vi phạm pháp luật.
Xác định rõ tình hình, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An thường xuyên túc trực.
Đặc biệt là trong đêm tối, đấu tranh phát hiện nhiều vụ vi phạm pháp luật.
Như một tháng gần đây là đội cũng đã đấu tranh được 5 vụ vi phạm pháp luật.
Trong đó hai vụ tội phạm ma túy và hai vụ việc là về vận chuyển lòng lợn, các loại nội tạng động vật mà không có giấy phép.
Và một vụ nữa là hàng hóa không có giấy tờ thủ tục đầy đủ.

Trong thời gian tới, Cảnh sát giao thông Nghệ An sẽ thường xuyên tổ chức các đợt cao điểm tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt, lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường kiểm tra, xử lý người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Vi phạm về nồng độ cồn hoặc sử dụng ma túy, vì đây là một trong những nguyên nhân gây ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, phối hợp với Sở Giao thông Vận tải tiếp tục triển khai quyết liệt đồng bộ nhiều giải pháp.
Siết chặt quản lý kinh doanh vận tải và kiểm soát tải trọng, tăng cường kiểm tra, xử lý phương tiện vận tải quá khổ quá tải.
Sau hơn 2 năm đưa vào sử dụng, cầu vượt bằng thép tại ngã tư Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn. Điều đáng nói, cây cầu này đã qua hai lần sửa chữa nhưng tình trạng này lại tái diễn.
Theo ghi nhận, mặt cầu vượt thép bị lún và trồi nhựa ra hai bên, tạo thành rãnh sâu.
Điểm hư hỏng nặng nhất là đoạn dốc đến giữa cầu, hướng lưu thông từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đồng Nai.
Theo phản ánh của các tài xế lưu thông qua cầu thì lớp nhựa đùn cao tạo rãnh sâu gây khó khăn cho các xe tải khi leo dốc cầu.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn, nếu chạy nhanh dễ bị đảo tay lái.
Cầu vượt thép tại ngã tư Thủ Đức là cầu vượt thép đầu tiên ở thành phố Hồ Chí Minh.
Công trình xây dựng hoàn thành vào năm 2013 giúp giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông tại khu vực cửa ngõ Đông Bắc của thành phố.
Cầu dài 570 m, rộng 16 m với 4 làn xe, có tổng số vốn đầu tư là 277 tỷ đồng.
Tỷ đồng là tổng mức đầu tư xây dựng cầu Tịnh Xuyên nối liền hai bờ sông Trà Lý, đoạn qua xã Hồng Minh, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Cầu Tịnh Xuyên vừa được khánh thành vào ngày 8 tháng 8 vừa qua.
Đây là một trong những công trình giao thông quan trọng trong quy hoạch tổng thể phát triển giao thông vận tải tỉnh Thái Bình đến năm 2030.
Phần cuối của chương trình sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.